Kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4.
Và kỷ niệm Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5, ngày 26 tháng.
Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức gặp mặt các sĩ quan cao cấp của quân đội đang công tác và nghỉ hưu trên địa bàn.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi họp mặt, các đại biểu đã cùng nhau ôn lại ý nghĩa vô cùng quan trọng của Đại thắng mùa xuân.
Năm 1975 mà đỉnh cao là chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử đã làm thất bại hoàn toàn cuộc chiến tranh.
Xâm lược và xóa bỏ ách thống trị thực dân mới của đế quốc Mỹ, giải phóng hoàn toàn miền Nam.
Thống nhất đất nước. Chiến thắng 30 tháng 4 năm 1975 đã đi vào lịch sử dân tộc như một mốc son.
Chói lọi nhất, một biểu tượng sáng ngời về sự toàn thắng của chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Và trí tuệ con người.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã cảm ơn và đánh giá cao những cống hiến to lớn của các
Cựu chiến binh trong cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, đồng thời mong muốn các cựu chiến binh phát huy.
Phẩm chất bộ đội Cụ Hồ, góp phần xây dựng Đảng, chính quyền thành phố ngày càng trong sạch, vững mạnh.